Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Kính thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm cho biết đang điều tra vụ đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc do Lê Hiền Muội 33 tuổi, Lê Trung Hiếu 50 tuổi, cùng ngụ quận 6.
Nguyễn Công Lữ, 42 tuổi, ngụ tỉnh Tiền Giang và đồng phạm thực hiện.
Để thu hút khách, kiếm thêm thu nhập nên Mụi đã nảy sinh ý định tổ chức cho khách đến uống cà phê đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá các trận đấu được phát sóng trên truyền hình hoặc không gian mạng.
Sau đó, Lữ giao tài khoản này cho Muội để tổ chức cho khách đến uống cà phê đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Khi giao tài khoản cho Muội thì Lữ thỏa thuận hưởng lợi 20% trên tổng số tiền Muội thắng.
Về phần Bụi, sau khi có tài khoản cá cược thì đã chia thành 5 tài khoản nhỏ, giao cho các nhân viên trong quán cà phê để tổ chức đánh bạc.
Khi khách đến uống cà phê có nhu cầu cá độ bóng đá, các đối tượng giúp sức sẽ truy cập vào các trang website cá độ.
Rồi đăng nhập các tài khoản cá cược được giao để xem thông tin tỷ lệ kèo báo cho khách.
Sau khi bắt giữ nhóm người nói trên, công an thu giữ tổng số tiền hơn 92 triệu đồng.
Trong đó có 39 triệu đồng là tiền mà nhóm này tổ chức và các con bạc dùng để tham gia đánh bạc.
Ngày 31 tháng 12 năm 2023, thông tin từ Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa đấu tranh triệt xóa thành công hai nhóm đối tượng.
Bắt giữ 6 đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng và cưỡng đoạt tài sản trên địa bàn.
Nhóm thứ nhất do đối tượng Hồng Long, sinh năm 1996, ngụ quận 6 cầm đầu, đã cùng ba đồng phạm là Thịnh.
Sinh năm 1999, Lưu Thanh Tuấn, sinh năm 2003, Lê Văn Hiếu, sinh năm 1977, ngụ quận 6.
Lãi suất mà Long cho các con nợ vay lên đến 540% trên một năm.
Khi người vay không trả đúng hạn thì Long chỉ đạo đàn em nhắn tin đe dọa.
Dùng sơn pha trộn với mắm tôm khủng bố.
Các đối tượng còn tạt chất bẩn vào nhà người thân, láng giềng của người vay tiền để đòi tiền.
Theo công an, nhóm của Long đã tạc sơn nhằm cưỡng đoạt tài sản rất nhiều vụ trên địa bàn quận 6, tp hcm.
Nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen thứ hai do Tiêu Trần Quốc Huy, sinh năm 1989, quê Đồng Tháp.
Cùng Nguyễn Thị Ngọc Yến thực hiện.
Qua điều tra giữa năm 2022, Yến là nhân viên tín dụng của một ngân hàng trên địa bàn tp hcm.
Yến đã móc nối với Huy cho bà Hát, chủ của một doanh nghiệp vay hơn 10 tỷ đồng với lãi suất 150% trên một tháng.
Yến và Huy đã thu lợi bất chính số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Hiện hai vụ việc đang được Công an tp Hcm tiếp tục điều tra, xử lý.
Ban Thường vụ Thành đoàn thành phố phối hợp với Công an thành phố, quận ủy, Ủy ban nhân dân quận 12 thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ phát động cao điểm ra quân phòng.
Chống tội phạm và đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Phát huy tinh thần xung kích của tuổi trẻ thành phố trong việc xây dựng sự đoàn kết, tự lực tự cường.
Phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị và nhân dân trong công tác phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật, xử lý giải quyết các tình huống phức tạp về an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Công tác này nhằm tạo môi trường lành mạnh, thuận lợi để phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo sự phát triển bền vững của đất nước.
Dịp lễ Tết còn là tạo sự an toàn cho người dân vui xuân.

ngoài ra còn tổ chức tuyên truyền sâu rộng tới đông đảo người dân thanh niên người lao động mơ rộng địa bàn tập trung đúng trúng vào các điểm nóng điểm nhạy cảm

Thanh niên, người lao động, mở rộng địa bàn, tập trung đúng trúng vào các điểm nóng, điểm nhạy cảm. Tuổi trẻ Công an thành phố cũng đã tăng cường trong việc là thành lập các cái đội hình xung kích về tuyên truyền pháp luật, đặc biệt là tập trung ở các khu nhà trọ, khu công nghệ cao, các cái khu mà hoặc là các trường học, các cái nơi mà tập trung nhiều cái mối nguy cơ về tội phạm.
Trong dịp Tết Nguyên đán ngày hôm nay thì đoàn công an thành phố cũng xác định là trong cái công tác tuyên truyền pháp luật sẽ tập trung vào cái nhóm tội phạm như là tội phạm đường phố, tội phạm cướp giật.
Cũng như là các tội phạm mà sử dụng vũ khí, rồi tội phạm ma túy, các tội phạm mà thường xuyên gắn với các dịp Tết Nguyên đán, Tết cao điểm như vậy.
Để tập trung công tác tuyên truyền, đẩy mạnh công tác phòng chống tội phạm.
Đặc biệt thì hơn nữa thì chúng tôi còn tăng cường tuyên truyền trên không gian mạng.
Với vai trò là đoàn thanh niên tham dự cái lễ phát động ngày hôm nay thì em cảm thấy rất là tự hào và sẽ tiếp tục cố gắng cùng với lực lượng đoàn viên thanh niên.
Tiếp tục xung kích là ngọn cờ đầu để luôn phối hợp với các lực lượng ban ngành đoàn thể cùng với đặc biệt là lực lượng an ninh trật tự, lực lượng công an.
Sẽ tiếp tục giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn phường, địa bàn quận và địa bàn thành phố trong thời gian tiếp theo.
Ngay sau ra quân, đoàn thanh niên quận và đoàn phường phối hợp cùng công an các phường tổ chức các chương trình phổ biến pháp luật phòng chống tội phạm, kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Vừa rồi cán bộ công an cũng tuyên truyền những cái kiến thức rất là bổ ích đến bà con ở cư dân An Sương về phòng chống tội phạm, cách để mà mình có thể là phòng tránh khi mà đi đường bị cướp giật và khi có những cái đối tượng xấu có manh nha trộm cắp tài sản của mình.
Bên cạnh đó thì cũng một số cái thủ đoạn mới được tội phạm nó triển khai ở trên mạng về mình phòng chống những cái tội phạm ở trên an ninh mạng.
Đấy là những kiến thức rất là bổ ích đối với bà con.
Thông qua đợt cao điểm này cũng sẽ tuyên dương nhân rộng gương điển hình trong việc tham gia xung kích, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội, tham gia xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, lan tỏa những thông điệp hay ý nghĩa và cổ vũ thanh niên noi theo.
Từ đó an ninh chính trị được giữ vững, kinh tế tiếp tục phát triển.
Hình tượng cô gái trẻ thành đạt trên mạng xã hội với nhiều lượt theo dõi trên các nền tảng mạng xã hội, thường xuyên phơi bày, phô trương cuộc sống sang chảnh, trekking, du lịch tại những nơi nổi tiếng, mua sắm đồ hiệu đắt tiền nhằm chiêu dụ các cô gái trẻ lười lao động, hám lợi, lôi kéo họ tham gia vào đường dây mại dâm do Hạnh điều hành. Tính đến thời điểm bị cơ quan công an phát hiện, đối tượng Hạnh khai nhận đã quản lý trên 30 gái bán dâm, trong đó có các hot girl, sinh viên, hoa hậu, diễn viên điện ảnh nổi tiếng, với giá bán dâm từ 14 đến 50 triệu đồng trên một lượt. Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, Phòng Cảnh sát hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã bắt khẩn cấp Phan Hoàng Phương, tổng quản lý, Lê Thành Vinh, tổng quản lý nhà hàng Ruby và Nguyễn Thị Thảo, quản lý về hành vi môi giới mại dâm.
Tại hai nhà hàng Ruby và Thảo Vi cùng nằm trên đường Lê Văn Quý, phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân.